Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp nhằm tháo gỡ vướng mắc, thúc đẩy dự án tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo các bộ ngành địa phương liên quan.
Sau khi lắng nghe các ý kiến về tình hình triển khai dự án, các vướng mắc cũng như giải pháp tháo gỡ.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng nhấn mạnh ý nghĩa kinh tế chính trị của tuyến đường này khi đồng bằng sông Cửu Long.
Vùng kinh tế trọng điểm gồm 13 tỉnh với hơn 20 triệu dân chỉ có một tuyến duy nhất.
Thủ tướng cho biết đã giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì với các bộ liên quan.
Nghiên cứu một tuyến đường sắt tốc độ cao ở khu vực đồng bằng sông Kiểu Long, chứ không chỉ có một tuyến đường bộ.
Chưa kể hệ thống giao thông đường thủy, hệ thống logistic cần được phát triển tốt hơn.
Các cảng biển ở khu vực này được đề cập rõ nét hơn để tạo điều kiện cho đồng bằng sông Cửu Long cùng với cả nước phát triển.
Thủ tướng nêu rõ với vai trò cơ quan nhà nước có thẩm quyền đối với dự án.
Tỉnh Tiền Giang chịu trách nhiệm trước chính phủ, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long về đầu tư xây dựng tuyến cao tốc này.
Về tiến độ, Thủ tướng nhắc lại yêu cầu cơ bản thông xe toàn tuyến vào năm 2020 và khánh thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Về những thủ tục có liên quan đến thẩm định thiết kế, thiết kế cơ sở, đơn giá vật liệu, tỉnh Tiền Giang.
Bộ Giao thông Vận tải cùng các bộ cơ quan liên quan họp để thống nhất giải quyết rứt điểm trên cơ sở pháp lý.
Phải xử lý nhanh những thủ tục đầu tư xây dựng cơ bản hiện nay.
Mà trước hết là phê duyệt tổng mức đầu tư, Thủ tướng gửi gắm công trình này với 9 từ là.
Bảo đảm tiến độ, chất lượng, hiệu quả, không tham nhũng, tiêu cực, công khai, minh bạch, trách nhiệm giải trình.
Thủ tướng nhấn mạnh các đơn vị tập trung phương tiện, thiết bị thi công với tiến độ hợp lý.
Chặt chẽ, bảo đảm chất lượng, ngân hàng có trách nhiệm cung ứng đủ vốn kịp thời.
Bên cạnh đó, cơ quan nhà nước có thẩm quyền phải thường xuyên đôn đốc, kiểm tra, xử lý liên tục để bảo đảm công việc thông suốt.
Hàng tháng, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với tỉnh Tiền Giang báo cáo Thủ tướng tiến độ cũng như các công việc có liên quan tới dự án.